Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Trung Can, 24 tuổi, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Can thừa nhận vào khoảng tháng 4 năm 2000.
Can đã dùng mạng xã hội Zalo kết bạn và lừa nhiều cô gái với tổng số tiền hơn 300 triệu đồng.
Để tạo lòng tin, đối tượng Can tự giới thiệu mình là công an.
Và có mua hai chiếc xe ô tô cho người khác thuê tự lái.
Lấy lý do là thiếu tiền ngân hàng do mua xe trả góp, Can đã lợi dụng tình cảm của các cô gái.
Và lừa chiếm đoạt tài sản.
Đến ngày 20 tháng 11, các cô gái đã đến cơ quan công an trình báo về hành vi lừa đảo trên.